Quốc khánh Pháp năm nay đặc biệt hơn khi có sự tham gia của Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi.
Như thường lệ, Pháp tổ chức cuộc diễu binh truyền thống mừng Quốc khánh trên đại lộ Champs Élysées vào ngày 14 tháng 7.
Tuy nhiên, năm nay có một sự thay đổi nho nhỏ khi cuộc diễu binh đã được khai mạc bởi 240 thành viên của lực lượng vũ trang Ấn Độ.
Cuộc diễu binh năm nay huy động 6.500 người, trong đó có 5.100 quân nhân diễu hành trên đường cùng với 68 phi cơ, 28 trực thăng, 157 xe cơ giới, 62 mô tô và 200 ngựa của lực lượng vệ binh Cộng hòa.
Quốc khánh Pháp năm nay diễn ra trong bối cảnh nước này vừa trải qua các cuộc bạo loạn liên quan đến cái chết của thiếu niên 17 tuổi bị bắn chết khi đang tham gia giao thông.
theo nguồn tin từ điện elise tổng thống pháp emmanuel macron không phát biểu vào ngày quốc khánh

Quốc khánh mà sẽ gửi lời tới người dân Pháp trong một vài ngày tới khi thời hạn 100 ngày để hòa giải với nước Pháp kết thúc.
Và đây cũng sẽ hứa hẹn Pháp sẽ chấm dứt cuộc khủng hoảng lương hưu với hàng triệu người tham gia biểu tình trong nhiều ngày tại nước này vào hồi tháng 4 năm 2023 vừa qua.